Thưa quý vị, liên quan đến công tác sàng lọc Covid-19 đối với người bệnh khi đi khám chữa bệnh.
Sở Y tế tp hcm đã có văn bản gửi đến các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố.
Về việc hướng dẫn xét nghiệm covid mười chín tại các cơ sở khám chữa bệnh trong tình hình mới.
Theo đó, người bệnh khi đến khám bệnh tại cơ sở y tế chỉ phải thực hiện khai báo y tế điện tử.
Để được phân luồng sàng lọc và sẽ được làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên sars cov hai.
Nếu có triệu chứng nghi ngờ.
Đối với trường hợp cấp cứu thì ưu tiên can thiệp cấp cứu người bệnh trước.
Sau khi người bệnh ổn định, nếu có triệu chứng nghi ngờ thì cần xem xét chỉ định làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Với các trường hợp cần can thiệp thủ thuật phẫu thuật tại khu vực điều trị ngoại trú.
Điều trị 3 ngày thì cần có chỉ định làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Để quyết định nơi thực hiện thủ thuật phẫu thuật phù hợp.
Trường hợp khi có chỉ định nhập viện sẽ thực hiện xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Hoặc xét nghiệm RT-PCR cho cả người bệnh và người chăm sóc đi kèm trước khi nhập viện.
Trong thời gian chờ kết quả xét nghiệm, người bệnh được điều trị ngay theo phác đồ.
Tại khu cách ly tạm của khoa khám bệnh hoặc buồng cách ly của khoa lâm sàng.